Ban chỉ đạo xây dựng nông thôn mới tỉnh Đồng Nai vừa tổ chức lễ công bố xã Bình Lợi, huyện Vĩnh Cửu đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu.
Đây là xã đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu đầu tiên, duy nhất của tỉnh Đồng Nai và khu vực phía Nam tính đến thời điểm này.
Những năm qua, với sự nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân địa phương và sự quan tâm đầu tư của các cấp.
Bình Lợi đã trở thành hình mẫu của tỉnh Đồng Nai trong xây dựng nông thôn mới nâng cao và cán đích nông thôn mới kiểu mẫu trong năm 2000.
Thu nhập bình quân đầu người trên địa bàn đạt hơn 64 triệu đồng một người một năm, giá trị sản phẩm nông nghiệp đạt hơn 181 triệu đồng một hectare một năm.
Nhân dịp này, hai xã Trị An, Phú Lý của huyện Vĩnh Cửu cũng được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao.
Tại buổi lễ, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai thưởng mỗi xã một công trình trị giá 1 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Cửu thưởng công trình trị giá 1 tỷ đồng cho xã Bình Lợi và công trình trị giá 200 triệu đồng cho hai xã Trị An và Phú Lý.